Kể từ đó, không ai trông thấy ba bà cháu. Từ chi tiết này, lãnh đạo công an huyện Lâm Hà giao Thượng tá Trần Văn Trà, Phó Công an huyện, phụ trách cảnh sát vào hiện trường, trực tiếp điều tra truy tìm manh mối vụ việc. Rất đông các lực lượng công an huyện, chính quyền, công an xã Tân Thanh được huy động tỏa đi khắp các ngả, trong vườn, nhà của đối tượng Nhi và các vườn cà phê lân cận để tìm ba bà cháu.
Do phía dưới vườn nhà Nghiêm Thị Nhi có một con suối, nhiều người tập trung tìm kiếm ở đó.
Gia đình đối tượng Nhi có gần 1 hecta cà phê xanh tốt, khoảng 10 năm tuổi, cao lớn um tùm, mọi người chia nhau đi tìm nhưng không phát hiện gì.
Lúc này, ông Lưu Thế Bưu, sinh năm 1966, chồng Nhi.
Không có nhà.
Con trai Nhi là cháu V, sinh năm 2003, đã nghỉ hè ở trong nhà chơi game.
Đến chiều tối cùng ngày, trinh sát phát hiện nhiều vết máu tại ống nước bắc qua gốc bơ trong vườn nhà Nhi.
Xem xét các vết máu, công an nhận định có dấu hiệu án mạng.
Yêu cầu ngưng việc tìm kiếm để tránh việc làm hiện trường bị xáo trộn, mất dấu vết.
Đồng thời chỉ đạo sáng sớm mai sẽ tiếp tục việc tìm kiếm.
đêm đó lực lượng hình sự điều tra công an huyện
Tra công an huyện Lâm Hà, lãnh đạo đảng ủy, chính quyền, công an xã Tân Thanh, bà con các thôn trong xã và gia đình ba bà cháu nạn nhân hầu như thức trắng.
Các lực lượng chức năng địa phương chia thành từng tổ, nhóm ở lại căn nhà vợ chồng bà Nhi, ra trụ sở công an xã, ở nhà dân và một mũi trinh sát đi tìm Nhi.
Lúc này Nghiêm Thị Nhi đã bị công an đưa vào tầm ngắm, trở thành nghi can số 1 liên quan đến sự mất tích của ba nạn nhân.
Mọi việc được báo về ban giám đốc công an tỉnh để nhận chỉ đạo.
Cả đêm trôi qua, tin tức về ba bà cháu vẫn bặt tăm, khiến ai cũng lòng nặng trĩu.
Trời vừa rạng sáng, mọi người lại vội vã đi tìm. Lúc này mối nghi ngờ về việc ba bà cháu đã bị sát hại.
Chôn xác phi tang càng được củng cố. Hiện trường khả nghi được nhắm đến là vườn cà phê của gia đình Nhi.
Các trinh sát chia ra nhiều hướng để tìm dấu tích.
Cán bộ xã Tân Thanh và một số người dân nhiệt tình hỗ trợ công tác kiếm tìm.
Trinh sát Ngô Chí Hiếu cùng với đồng đội và.
Thượng tá Trần Văn Trà, men ngang theo gốc cây bơ trong vườn cà phê của gia đình Nhi, đi về hướng bên trái.
Nơi mà cả trưa chiều qua các anh cùng đoàn tìm kiếm đã đi qua lại nhiều lần nhưng không thấy gì.
Lần này, lẫn giữa những lá cà phê khô, các anh thấy vạt áo hoa và một phần da thịt lộ ra.
Tất cả như nín thở, cổ họng nghẹn đắng, bà đây rồi.
Lại nhìn kỹ, các anh nhận thấy gồ đất chỉ cao nhỉnh hơn một chút so với xung quanh.
Do vườn cà phê nhà đối tượng Nhi có độ dốc cao, thì chôn lấp ba bà cháu rồi khỏa lá cà phê khô che lên trên kỹ càng.
Không thể nhìn thấy lớp đất mới từng bị đào bới.
Tin báo về ban giám đốc công an tỉnh, lệnh bắt khẩn cấp can phạm Nghiêm Thị Nhi do Đại tá Vũ Nhân Khánh, Phó Giám đốc Công an tỉnh chỉ đạo, lập tức được triển khai.
Nhi bị bắt lúc 5 giờ sáng ngày 25 tháng 5.
Tại nhà em gái của bà này ở huyện Đức Trọng, cách hiện trường khoảng 50 km.
Chỉ huy các đơn vị lập tức xuống hiện trường vụ án.
Lãnh đạo các ngành chức năng như Viện Kiểm sát, Phòng Kỹ thuật Hình sự Công an tỉnh, các bác sĩ pháp y, chỉ huy, trinh sát phòng cảnh sát hình sự nhanh chóng tổ chức lực lượng xuống hiện trường phối hợp điều tra vụ án.
Đối tượng đã sát hại các nạn nhân tại gốc cây bơ, sau đó kéo xác nạn nhân chôn gần gốc cà phê cách đó chừng 15 mét.
Ngay trong sáng 25 tháng 5, công tác truy tìm các vật chứng liên quan đến vụ án.
Được cán bộ trinh sát các phòng cảnh sát hình sự, kỹ thuật hình sự công an tỉnh triển khai.
Kết quả khám nghiệm cho thấy các nạn nhân bị hung thủ dùng dao chém nhiều nhát vào cơ thể, sau đó dùng xà bách đào hố chôn xác phi tang.
Hai vật chứng này hung thủ vứt gần hiện trường gây án.
Ngoài ra, nhiều nhân chứng cho biết khi vào nhà đối tượng Nhi, ba bà cháu nhà Vượng che hai cây dù.
Các cháu xách bịch bánh, sữa, trái cây.
Nhi khai nhận.
Sau khi sát hại ba bà cháu, Thị mang hai cây dù, túi bánh, sữa vứt bỏ bên vườn cà phê nhà hàng xóm.
Sau đó lấy cành, lá cà phê khô phủ lên phi tang.
Sau nhiều giờ tìm kiếm, các trinh sát đã thu giữ đầy đủ các tang chứng vật chứng trên.
Một số dao cho người thân nạn nhân, số hung khí đối tượng dùng gây án.
Cơ quan chức năng thu giữ niêm phong để phục vụ công tác điều tra, làm rõ vụ án.
Vợ chồng anh Quyết có hai con nhỏ.
Mẹ.
Mất cả hai con.
Vợ chồng anh Quyết đau đớn tột cùng.
Những ngày qua anh Quyết tỏ ra bình tĩnh để lo tang ma cho mẹ và các con.
Luôn được bạn bè, cán bộ xã động viên tránh tình trạng anh bị kích động.
Trong khi đó, chị Trang sinh năm 1986, vợ anh Quyết, cũng là mẹ của hai nạn nhân nhỏ tuổi.
Từ khi nghe tin dữ, ngất lên ngất xuống, hiện vẫn phải có y tá túc trực chăm sóc sức khỏe.
Vụ án xảy ra khiến cho nhiều người căm phẫn trước tội ác kinh hoàng của thủ phạm.
Và xót thương những cái chết oan uổng của ba bà cháu.
Mong muốn pháp luật xử lý nghiêm minh kẻ thủ ác.
Từ khi bị bắt, nghi phạm tỏ ra bình tĩnh, khai nhận mọi hành vi.
Không có biểu hiện hối hận về tội ác tày trời đã gây ra với ba bà cháu nạn nhân.
Thiếu tá Phạm Ngọc Đằng, đội trưởng đội trọng án phòng cảnh sát hình sự công an Lâm Đồng cho biết.
Chưa có tài liệu nào xác định chồng và con Nghiêm Thị Nhi có liên quan đến vụ án.
Tại thời điểm Nhi gây án.
Chồng đối tượng là Lưu Thế Bưu, sinh năm 1966, đang dùng cưa máy cắt cỏ ngoài vườn.
Con trai sinh năm 2003, chơi game trong nhà.
Cả hai khai rằng không biết, không trông thấy Nhi xuống tay sát hại ba bà cháu nạn nhân.
Lời khai của ông Lưu Thế Bưu tại cơ quan điều tra, khoảng gần 10 giờ ngày 24 tháng 5.
Bà Hoàng Thị Vượng, 71 tuổi, ngụ thôn 9, xã Tân Thanh.
Cùng hai cháu nội là Đàm Đức Tiến 4 tuổi và Đàm Thị Nguyên Thảo 3 tuổi đến nhà ông ta chơi.
Và ông này có nhìn thấy.
Bà Vượng lên tiếng trước, chào hỏi vợ chồng chủ nhà.
Nói xin mấy trái bơ trong vườn nhà ông Bưu.
Do nhà ông này có cây bơ ngon, sai trái rụng đầy dưới gốc cây.
Thấy vợ là Nghiêm Thị Nhi đang dùng dao hái trái đậu ngay sau nhà gần cây bơ.
Nói chuyện với bà Vượng, bà Nhi vốn lớn giọng, ồn ào.
Thấy họ nói chuyện, ông Bưu không nghĩ sẽ xảy ra chuyện gì.
Nên lấy cưa máy cắt cỏ trong nhà ra vườn cắt cỏ cách gốc bơ chừng 15 mét.
Giữa Nhi và bà Vượng sau đó lời qua tiếng lại.
Nhi dùng dao xuống tay tàn độc sát hại ba bà cháu nạn nhân.
Và chôn xác phi tang dưới gốc cây bơ.
Ông Bưu cho rằng do máy cắt cỏ nổ vang.
Ông này đeo kính, bịt khẩu trang để tránh cỏ và bụi đất bắn vào mặt, mắt.
Nên không nghe thấy gì.
Đến trưa khoảng 11 giờ, ông Bưu về nhà, không thấy vợ đâu.
Thấy nhà tắm dính đầy vỏ cà phê, đất.
Nghĩ rằng vợ đi đâu chơi và ông mặc kệ.
Đi nấu cơm trưa rồi cùng.
Con trai ăn, sau đó đi công việc riêng.
Khoảng 15 giờ, đón vợ ở nhà em gái ngoài huyện Đức Trọng.
Cách nhà khoảng 50 km.
Ông Bưu gọi điện, máy đổ chuông nhưng vợ không nghe.
Hỏi thì em vợ nói đang đi làm, không biết chị có ra không.
Đến 18 giờ chiều, em gái của Nhi gọi lại anh rể.
Nói Nhi đang ở chơi nhà mình.
Vợ chồng Nhi có hai con, con gái lớn sinh năm 2000.
Đã đi làm tại thành phố Đà Lạt.

Nghiêm Thị Nhi liên tục tỏ ra bức xúc.
Về việc anh Đàm Văn Quyết sinh năm 1984.
Con trai của bà Vượng và là cha của hai cháu Tiến Thảo.
Bí thư đoàn xã đã làm sai giấy tờ của mình.
Và lấy đó là nguyên nhân khiến Thị ra tay tàn ác với mẹ và hai con nhỏ của anh.
Cụ thể, theo hung thủ Nghiêm Thị Nhi.
Trước đó, anh Đàm Văn Quyết làm hồ sơ vay vốn ngân hàng.
Đã ghi sai hai số chứng minh nhân dân của Nhi.
Đối tượng cũng thừa nhận.
Trong bản khai rằng thực tế vay ngân hàng số tiền 18 triệu đồng.
Nhưng được hỗ trợ 10 triệu, chỉ phải trả lãi 8 triệu đồng.
Điều bà ta thắc mắc là.
Vì sao số tiền khi 40.000 đồng lúc 50.000 đồng?
Nhi cho rằng việc trả lãi bất thường này là do anh Quyết làm sai.
Nhi đã có lần hỏi anh Quyết.
Nhưng anh Quyết nói, việc này do nhà nước, không phải do anh.
Nhi sau đó luôn ấm ức trong lòng và nuôi mối thù với anh Quyết.
Mặc dù cán bộ xã thôn đã nhiều lần giải thích.
Nhưng Nhi không.
nhi không biết
nhi không biết
Nuôi mối thù tức với anh Quyết.
Nên đã ra tay sát hại mẹ, con anh để trả thù.
Thật không ngờ, chỉ vì mâu thuẫn nhỏ không đâu.
Mà đối tượng ra tay tàn độc một lúc với ba bà cháu.
Gây mất mát đau thương tột cùng cho đôi vợ chồng trẻ.
Rúng động một vùng quê.
Thôn 9, nơi gia đình can phạm và nạn nhân từng sinh sống.
Còn có tên thôn là An Bình.
Tại địa phương, đối tượng Nhi nổi tiếng hung dữ hay chửi chồng con.
Hoặc bất cứ ai có va chạm.
Ít giao thiệp với xóm làng và người dân trong xã.
Gia đình thuộc diện đủ ăn.
Chồng đối tượng là Lưu Thế Bưu kể rằng.
Thường bị vợ chửi mắng.
Có lần bị Nhi dùng dao dọa chém.
Nên luôn nín nhịn cho yên cửa nhà.
Ngày 15 tháng 5 năm 2020, tại phiên sơ thẩm.
Hội đồng xét xử xét thấy Nghiêm Thị Nhi đã trực tiếp xâm hại.
Đến tính mạng người khác và làm ảnh hưởng đến tình hình.
An ninh trật tự trị an chung.
Nên đã tuyên mức án trung thân đối với bị cáo.
Hội đồng xét xử cũng yêu cầu bị cáo.
Phải bồi thường 644 triệu đồng cho gia đình bị hại.
Tại phiên tòa, bị cáo Nghiêm Thị Nhi cho rằng mình bị oan.
Bị bà Vượng cùng con dâu của bà Vượng đổ thừa.
Lấy trộm điện thoại là xúc phạm danh dự.
Nhân phẩm nên rất bức xúc.
Đã xảy ra cãi vã với bà Vượng tại vườn của nhà mình.
Cũng tại phiên tòa, anh Đàm Văn Quyết.
Con trai của bà Vượng, bố của cháu DDT, 4 tuổi.
Và DTNT 3 tuổi cho biết từ lúc xảy ra vụ án mạng đến nay.
Gia đình bà Nhi vẫn chưa bồi thường gì cho gia đình anh.
Vì vậy anh Quyết vẫn giữ nguyên yêu cầu bị cáo.
Phải bồi thường số tiền hơn 650 triệu đồng.
Bao gồm tiền mai táng, tổn thất tinh thần cho gia đình anh.